hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khán giả đang theo dõi chương trình trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Nga Vũ rất vui được đồng hành cùng với quý vị trong chương trình ngày hôm nay. Vừa rồi là nội dung chính sẽ có trong chương trình, còn ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Xin mời quý vị cùng theo dõi. Thưa quý vị, theo thống kê của Bộ Y tế, từ đầu tháng 12 trở lại đây, số ca tử vong do COVID-19 ở nước ta đều trên 200 trường hợp, trong đó có những ngày trên 250 ca. Trước diễn biến đó, Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn yêu cầu các địa phương cần nâng cao năng lực của trung tâm hồi sức, nhanh chóng tiêm vaccine cho nhóm người nguy cơ cao.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn, báo cáo của các tỉnh, thành phố cho thấy số lượng ca mắc tại các địa phương phía Nam tiếp tục tăng.
Thực tế cho thấy phần lớn ca tử vong tại các tỉnh thành phía Nam là người trên 50 tuổi có bệnh nền và đa số chưa tiêm vaccine.
Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn cho rằng, trước số lượng ca tử vong do Covid-19 có dấu hiệu gia tăng.
Các địa phương cần quản lý chặt chẽ F, đồng thời tiếp tục duy trì nâng cao năng lực của các trung tâm hồi sức điều trị người bệnh COVID-19.
Các tỉnh thành phố phía Nam cần tăng cường quản lý người trên 50 tuổi có bệnh nền để chủ động giám sát, tiêm vaccine, có thể tiêm tại nhà với trường hợp không thể đi lại.
Trước thực trạng F gia tăng, lực lượng chuyên môn y tế thiếu, Bộ Y tế đã điều động nhân lực tại 16 bệnh viện tuyến trung ương hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh và 11 tỉnh thành phía Nam trong công tác điều trị.
Trong công tác điều trị, Thứ trưởng Bộ Y tế lưu ý, tại tầng 3 điều trị phải tiến hành giám sát các trường hợp tử vong, đánh giá nguyên nhân để có khuyến cáo phù hợp với các bệnh viện.
Đặc biệt, các cơ sở chủ động để thực hiện mô hình bệnh viện chị em giữa bệnh viện tầng 3 với các tầng dưới để tạo nên sự phối hợp nhịp nhàng, đặc biệt trong hội chẩn, chuyển tuyến bệnh nhân nặng phù hợp kịp thời.
Liên quan đến thuốc điều trị bệnh nhân COVID-19, lãnh đạo Bộ Y tế cho hay, cơ quan này sẽ tiếp tục phân bổ cho các địa phương.
Tuy nhiên, các tỉnh thành khi nhận được thuốc phải sử dụng hiệu quả hợp lý và có phương án cụ thể để sẵn sàng chuyển đến cho F điều trị tại nhà.
Trước những diễn biến phức tạp và những cảnh báo trên thế giới về Omicron, mới đây thành phố Hồ Chí Minh đã xây dựng và đang thực hiện thế trận y tế ứng phó với biến thể Omicron.
Theo thông tin đưa ra tại buổi họp báo phòng chống dịch Covid-19 của thành phố Hồ Chí Minh.
Vào chiều ngày 16 tháng 12, có 8 bước quan trọng trong thế trận y tế ứng phó với Omicron.
Trong đó tập trung tăng cường giám sát kiểm dịch tại các điểm nóng như cửa khẩu hàng không, hàng hải, địa bàn dân cư, doanh nghiệp.
Tổ chức giám sát bằng xét nghiệm nhằm phát hiện sớm nhất biến thể này. Tất cả các bước đều đang thực hiện đồng thời.
Sau giai đoạn mở cửa, kể từ tháng 10, các hoạt động sản xuất kinh doanh tại thành phố Hồ Chí Minh khôi phục trở lại.
Dẫn đến số ca F trong cộng đồng có xu hướng tăng.
Tuy vậy, nhiều bệnh viện đã được trả công năng và lực lượng y tế đang phải chia sẻ rất nhiều công việc.
Thành phố xin thêm 3.000 bác sĩ hỗ trợ để sẵn sàng ứng phó với biến thể Omicron.
Sở Y tế cũng cho biết, theo đánh giá, khi thành phố đã xây dựng một hệ thống kịch bản khống chế số lượng F.
Giảm tỷ lệ tử vong, các y bác sĩ hỗ trợ hoàn thành sứ mệnh sẽ trở về địa phương trong khoảng 1 đến 2 tháng.
Tiếp theo bản tin là thông tin liên quan đến thắc mắc về thu dung điều trị F0 tại nhà.
Hiện tại số ca mắc tăng hơn 1.000 ca trong 3 ngày qua.
Nhiều F ở Hà Nội lúng túng không biết ai sẽ quyết định việc F cách ly tại nhà, ai là người đưa F đi thu dung điều trị.
Trước nhiều thắc mắc của người dân về thẩm quyền cho F0 điều trị tại nhà và các vấn đề liên quan đến công tác thu dung điều trị.
Vào tối 16 tháng 12, ông Vũ Cao Phương, Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội đã có những giải đáp ban đầu.
Ông Cương cho biết, đến ngày 16 tháng 12, đã có hơn 1.000 trường hợp F quản lý theo dõi tại nhà.
Đối tượng F được theo dõi tại nhà là người nhiễm covid 19, được khẳng định dương tính bằng xét nghiệm RT-PCR.
Hoặc test nhanh kháng nguyên không có triệu chứng lâm sàng hoặc có triệu chứng lâm sàng ở mức độ nhẹ.
Như sốt, ho khang, đau họng, nghẹt mũi, mệt mỏi, đau đầu, đau mỏi cơ, tê lưỡi.
Không có các dấu hiệu của viêm phổi hoặc thiếu oxy, nhịp thở dưới 20 lần một phút.
SPO2 từ 97% trở lên khi thở khí trời, không có thở bất thường như thở rên, rút lõm lồng ngực.
Phập phồng cánh mũi, thở khò khè, thở rít thì hít vào.
Ngoài ra, trẻ em trên 3 tháng tuổi, người lớn dưới 49 tuổi và chưa phát hiện bệnh lý nền.
Đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín, sức khỏe chưa có dấu hiệu bất thường.
Không đang mang thai khi mắc Covid-19 cũng được điều trị tại nhà.
Điều kiện để cách ly tại nhà là gia đình người bệnh đáp ứng được các điều kiện về cơ sở vật chất.
Trang thiết bị, yêu cầu đối với người cách ly y tế tại nhà như là phải ở nhà riêng lẻ.
Căn hộ trong khu tập thể, khu chung cư.
Có nhà vệ sinh, nhà tắm dùng riêng, có đủ dụng cụ vệ sinh cá nhân, xà phòng rửa tay, nước sạch.
Dung dịch sát khuẩn, có dụng cụ đo thân nhiệt cá nhân.
Phải tuân thủ nghiêm ngặt các biện pháp phòng chống dịch và phải được giám sát chặt chẽ.
Tuyệt đối không để lây nhiễm chéo dịch bệnh.
Trước việc nhiều F bị bỏ rơi, ông Cương cho biết người có thẩm quyền quyết định cho F điều trị.
Tại nhà là trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 cấp xã phường thị trấn.
Những người này ra quyết định áp dụng biện pháp cách ly y tế, quản lý điều trị người nhiễm covid 19 tại nhà.
Và cấp giấy xác nhận đã hoàn thành cách ly y tế đối với người nhiễm covid mười chín.
Sau khi đã kiểm tra xác nhận đảm bảo đủ điều kiện cách ly y tế tại nhà.
Còn tại Cà Mau, sáng nay ngày 17 tháng 12, Sở Y tế tỉnh Cà Mau cho biết trong 24 giờ qua,
Tỉnh này ghi nhận 1.339 ca mắc mới, trong đó có 1.029 ca cộng đồng, cao nhất từ trước đến nay.
Nâng tổng số ca mắc lên 20.640 ca.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Tỉnh Cà Mau đã quyết định điều chỉnh cấp độ dịch.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, tỉnh Cà Mau đã quyết định điều chỉnh cấp độ dịch covid mười chín.
Quy mô cấp xã, phường, thị trấn trên địa bàn.
Theo đó, 74 đơn vị cấp xã thuộc cấp độ 3, trong đó có 29 đơn vị ấp khóm thuộc cấp độ 4.
Và 27 đơn vị cấp xã thuộc cấp độ 2, không có đơn vị cấp độ 1, đồng thời thực hiện từ 0 giờ ngày 18 tháng 12.
Dự báo số ca mắc mới tiếp tục tăng, nhất là trường hợp bệnh nặng gây quá tải.
Cho cơ sở điều trị tầng 2 và tầng 3.
Và chăm sóc điều trị tại nhà.
Trước tình hình trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đã đề nghị Bộ Y tế bổ sung khẩn cấp.
Thuốc kháng virus Monopiravir 50.000 liệu trình điều trị, Favipiravir 20.000 liệu trình điều trị.
Đồng thời tỉnh cũng đề nghị được hỗ trợ khẩn cấp nguồn nhân lực phòng chống Covid-19 chi viện.
Bao gồm bác sĩ, điều dưỡng, kiểm soát nhiễm khuẩn có kinh nghiệm trong điều trị bệnh trung bình.
Nặng và nguy kịch, hỗ trợ cho các cơ sở y tế thu dung điều trị F tầng 2 và tầng 3.
Tỉnh Cà Mau còn đề nghị Bộ Y tế bổ sung khẩn cấp 65.000 liều vaccine Pfizer trong tháng 12.
Để tiêm bổ sung hoặc liều nhắc lại cho lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Và những người có tình trạng suy giảm miễn dịch vừa và nặng.
Trước đó, tỉnh Cà Mau cũng kêu gọi tổ chức cá nhân và doanh nghiệp chung tay hỗ trợ địa phương.
Để mua thuốc kháng virus điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Xin được chuyển sang các thông tin quan trọng khác về diễn biến dịch bệnh.
Trên thế giới.
Thưa quý vị, mới đây tại Tokyo, Bộ Y tế, Lao động và Phúc lợi Nhật Bản vừa xác nhận.
Ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên trong cộng đồng ở nước này.
Theo Bộ Y tế, Lao động và Phúc lợi Nhật Bản MHLW, ca nhiễm mới nói trên là một nữ nhân viên.
Của cơ sở cách ly gần sân bay quốc tế Kansai ở tỉnh Osaka.
Nơi có ba người nhiễm biến thể Omicron đang tạm trú.
Nữ nhân viên này chưa từng đi ra nước ngoài nên MHLW nghi ngờ có sự lây nhiễm.
Trong cơ sở cách ly.
Này. Nữ nhân viên này có biểu hiện từ ngày 8 tháng 12 nhưng vẫn tiếp tục đi làm do triệu chứng nhẹ.
Cô đã đi làm xét nghiệm PCR vào ngày 13 tháng 12 sau khi xuất hiện các triệu chứng.
Như cảm lạnh và mệt mỏi trong khi làm việc.
Kết quả xét nghiệm cho thấy nữ nhân viên này dương tính với virus SARS-CoV-2.
Và kết quả giải trình gen cho thấy cô đã nhiễm biến thể Omicron.
Có 6 người khác ở cơ sở này đã được xác định có tiếp xúc gần với nữ nhân viên đó.
Tuy nhiên, họ đều có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Trong khi đó, chính quyền thủ đô Tokyo vừa thông báo một ca nhiễm Omicron mới nhập cảnh nước này.
Ca nhiễm này là một phụ nữ ở độ tuổi 20 và đang sống ở Tokyo.
Cô này mới trở về từ Mỹ vào hôm 8 tháng 12 và có kết quả xét nghiệm âm tính khi mới nhập cảnh.
Tuy nhiên, một ngày sau đó, cô bắt đầu bị sốt trong lúc cách ly ở nhà.
và có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 vào hôm 13 tháng 12.
Kết quả phân tích trên sau đó cho thấy người này đã có nhiễm biến thể Omicron.
Một nam thanh niên có tiếp xúc gần với người phụ nữ này cũng dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện nay chính quyền Tokyo đang kiểm tra để xác định trường hợp tiếp xúc này có nhiễm biến thể Omicron hay không.
Điều đáng lo ngại là những người này đã tới xem một trận đấu bóng đá.
Trong khuôn khổ Cúp Hoàng đế ở sân vận động Awasaki thuộc tỉnh Kanagawa vào hôm 12 tháng 12.
MHLW và chính quyền Tokyo đã yêu cầu khoảng 80 người đứng gần bệnh nhân trong trận đấu trên.
Tiến hành xét nghiệm PCR và tới khám bác sĩ.
Nếu cảm thấy không khỏe, đồng thời tránh đi ra ngoài đường.
Trước tình hình trên, ngày 16 tháng 12, một nhóm chuyên gia cố vấn của MHLW đã kêu gọi.
Nhật Bản cần chuẩn bị sẵn sàng ứng phó với sự lây lan của biến thể Omicron trong cộng đồng.
Ông Takaji Wakita, Viện trưởng Viện các bệnh truyền nhiễm quốc gia NIAID, kiêm trưởng nhóm chuyên gia nói.
Cần phải chuẩn bị cho sự lây lan của biến thể Omicron ở Nhật Bản, trong đó có khả năng lây lan trong cộng đồng.
Các chuyên gia khác, trong đó có giáo sư Hiroshi.
Nishimura của Đại học Kyoto dự báo hệ số lây nhiễm của biến thể Omicron cao hơn 3,97 lần so với biến thể Delta.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh, ngày 16 tháng 12, Nhật Bản ghi nhận 190 ca nhiễm mới và 3 trường hợp tử vong vì Covid-19.
Riêng thành phố Tokyo có thêm 30 ca nhiễm mới, tăng 13 ca so với một tuần trước đó.
Thưa quý vị, một nghiên cứu phòng thí nghiệm gần đây chỉ ra rằng biến chủng Omicron có thể né tránh miễn dịch được tạo ra bởi vaccine COVID-19.
Do Sinopharm phát triển.
Kết quả nghiên cứu cho thấy mức độ kháng thể của những người tiêm vaccine của Sinopharm chống lại Omicron giảm đáng kể so với các chủng cũ.
Các nhà nghiên cứu tới từ Đại học Washington và công ty trị liệu kháng thể Thụy Sĩ Humas Biomed gần đây đã nghiên cứu cách thức Omicron trốn tránh miễn dịch có được nhờ tiêm chủng hoặc nhiễm COVID-19.
Kết quả nghiên cứu cho thấy mức độ kháng thể của những người tiêm vaccine của Sinopharm chống lại Omicron giảm đáng kể so với các chủng cũ.
Trong tổng số người tham gia nghiên cứu, chỉ có 3 người có thể tạo ra kháng thể đủ để phát hiện và ngăn chặn Omicron xâm nhập vào tế bào.
David Pressler, phó giáo sư tại khoa hóa sinh tại Đại học Washington, một trong các tác giả nghiên cứu, cho biết đây mới chỉ là nghiên cứu trong phòng thí nghiệm và các đánh giá hiệu quả của vaccine trong cộng đồng cần tới sự vào cuộc của các nhà dịch tễ học.
Ngoài vaccine của Sinopharm, các nhà khoa học cũng đưa ra 6 loại vaccine khác vào thử nghiệm.
kết quả cho thấy hiệu quả chống lại omicron không đáng kể so với các chủng cũ

Nhưng những người tiêm vaccine Moderna, Pfizer và AstraZeneca vẫn phát triển các kháng thể trung hòa giúp phát hiện và chống lại Omicron.
Chỉ một trong 12 người tham gia tiêm vaccine loại một mũi duy nhất của Johnson Johnson có các kháng thể này.
Trong khi đó, các kháng thể giúp ngăn chặn biến chủng mới không được tìm thấy ở bất cứ ai trong số 11 người tiêm vaccine Sputnik.
Nghiên cứu này được công bố không lâu sau khi nghiên cứu của các nhà khoa học tới từ Đại học.
Hồng Kông cho thấy hai mũi tiêm vaccine COVID-19 của Sinovac và cả Pfizer đều không đủ tạo kháng thể chống biến thể Omicron.
Tuy nhiên, các mũi tiêm tăng cường có thể cải thiện khả năng bảo vệ của cơ thể trước Omicron.
Trong tuyên bố đưa ra mới đây, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cũng cảnh báo các loại vaccine COVID-19 hiện nay có thể bị giảm hiệu quả ngăn ngừa lây nhiễm trước biến chủng Omicron.
Xin được chuyển sang các thông tin quan trọng khác.
Mới đây, các nước Đông Nam Á tiếp tục phát hiện ca nhiễm Omicron.
Các ca nhiễm mới được ghi nhận tại châu Á cùng thời điểm Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo biến chủng này đang lây lan với tốc độ chưa từng thấy.
Các nhà lãnh đạo nhóm G7 gọi biến chủng Omicron là mối đe dọa lớn nhất hiện thời đối với y tế cộng đồng toàn cầu.
Bộ trưởng Y tế Malaysia Khairy Jamaluddin vào ngày 16 tháng 12 cho biết, ca nhiễm Omicron thứ hai tại nước này là một bệnh nhi 8 tuổi trở về từ Nigeria cùng gia đình.
Bé gái cùng mẹ và gia đình đã đến thăm Malaysia vào ngày 5 tháng 12.
Sau khi quá cảnh ở Doha, Qatar. Ca nhiễm trên không có triệu chứng và đã được cách ly tại nhà trong 14 ngày.
Trường hợp tiếp xúc với ca nhiễm trên chuyến bay đã có kết quả xét nghiệm âm tính.
Ông Jamaluddin cũng thông báo 18 trường hợp đang được giải trình tự gen để xác định liệu họ có bị nhiễm chủng Omicron hay không.
Kết quả dự kiến được công bố vào ngày 17 tháng 12.
Trước đó, ca nhiễm Omicron đầu tiên tại Malaysia được xác nhận là một sinh viên 19 tuổi trở về từ Nam Phi và quá cảnh ở Singapore.
Người này đã hoàn thành việc tiêm chủng vaccine COVID-19. Indonesia vào ngày 16 tháng 12 phát hiện ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên. Bệnh.

cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại

hiện tại biến chủng này đã lan xa ba mươi sáu bang tại quốc gia này
Tế cộng đồng toàn cầu. G7 nhấn mạnh bây giờ là lúc quan trọng hơn bao giờ hết để các nước hợp tác chặt chẽ và chia sẻ dữ liệu đối phó với biến chủng mới. Phần cuối bản tin sẽ là tin tức liên quan đến cảnh báo của Omicron tại Mỹ. Hiện tại biến chủng này đã lan ra 36 bang tại quốc gia này. Tổng thống Joe Biden cảnh báo những người chưa tiêm chủng về một mùa đông đen tối, đầy ca bệnh nặng và tử vong.
Ông Biden mới có bài phát biểu ngắn gọn tại Nhà Trắng.
Nếu bạn đã tiêm vaccine và được tiêm nhắc lại, bạn sẽ được bảo vệ khỏi nguy cơ mắc bệnh nặng và tử vong.
Không lâu sau khi Tổ chức Y tế Thế giới WHO xếp Omicron vào nhóm biến thể đáng quan ngại vào hồi cuối tháng 11.
Mỹ đã quyết định áp lệnh cấm nhập cảnh đối với du khách đến từ 8 quốc gia miền Nam châu Phi.
Nơi biến thể này được phát hiện lần đầu tiên.
Lệnh cấm có hiệu lực từ ngày 29 tháng 11.
Ngay sau đó, Mỹ phát hiện ca nhiễm Omicron đầu tiên tại California.
Là một du khách trở về từ Nam Phi vào ngày 22 tháng 11.
Tính đến ngày 14 tháng 12, biến thể Omicron đã lan ra 36 bang của Mỹ.
Chiếm 3% tổng số ca bệnh trên cả nước.
Các chuyên gia y tế ở nhiều quốc gia trên thế giới cho rằng.
Khả năng lây truyền cao hơn nhiều so với biến thể Delta.
Vốn là nguyên nhân gây ra sự gia tăng đột biến số ca tử vong do Covid-19 ở Mỹ trong năm nay.
Tuy nhiên, các triệu chứng ở những người nhiễm Omicron được cho là nhẹ hơn nhiều.
Thưa quý vị, hiện tại các nước đã làm mọi cách để giảm tốc độ lây lan của Omicron.
Nhưng biến thể này vẫn đang bắt đầu xuất hiện ở ngày càng nhiều quốc gia.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước và thế giới.
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.